Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và Israel.
Mới đây, Đại sứ quán Israel tại Việt Nam đã tặng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội một món quà rất có ý nghĩa.
Đó là chiếc máy lọc nước từ không khí.
Điểm đặc biệt của chiếc máy này là vận hành đơn giản, không cần nguồn nước.
Chỉ cần cắm điện là có thể hoạt động.
Chiếc máy đã đặt tại trung tâm Hà Nội hơn một tuần, người dân và khách du lịch rất hào hứng uống thử.
Với kích thước gọn gàng hiện đại, máy lọc nước từ không khí được đặt tại vườn hoa Lý Thái Tổ.
Nơi mà người dân thủ đô cũng như du khách thường xuyên tham gia các hoạt động văn hóa, văn nghệ, giải trí.
Máy lọc nước từ không khí chạy bằng điện ba pha, khi chạy không tạo ra tiếng ồn.
Máy có thể hoạt động liên tục, lọc nước từ nguồn không khí.
Trung bình có thể lọc được từ khoảng 700 lít nước sạch một ngày rồi tự động ngắt.
Công ty Watergen có tặng Hà Nội một cái máy lọc nước từ không khí có thể uống ngay.
Chúng ta biết là nước rất quan trọng, mọi thứ đều phải dùng tới nước.
Có thể nước có trên sông hồ, đây là không khí, không khí chính là cái hồ nước lớn nhất.
Công ty này đã đem được công nghệ đến Việt Nam, sản xuất được 700 lít nước trên một ngày.
Một lượng tương đối lớn nếu chỉ là nước tinh khiết để uống.
Israel là một quốc gia.
Có điều kiện địa chất, khí hậu, thổ nhưỡng khắc nghiệt.
Tuy nhiên, đây là một quốc gia có nền nông nghiệp hàng đầu thế giới.
Máy lọc nước với công nghệ hiện đại tặng cho chính quyền Hà Nội.
Cũng là một trong số nhiều sản phẩm ứng dụng công nghệ cao của đất nước Israel.
Nguồn nước sạch được cung cấp từ máy có độ tinh khiết cao.
Nhờ bộ xử lý lọc cặn, khoáng hóa, than hoạt tính và xử lý siêu vi nhờ đèn tia UV.
Trong bất kỳ điều kiện thời tiết nào, máy cũng hoạt động ổn định.
Và bảo đảm nguồn nước an toàn.
Máy này nó không gắn với bất kỳ ống nước nào nên ai cũng thấy được công nghệ của nó.
Nó như cục nam châm hút nước vào, đó là công nghệ mới.
Thu nước thì nó hút ẩm.
Trong máy có động cơ hút nước từ không khí và có công nghệ làm lạnh.
Sau đó đưa nước qua một lõi để lọc và cuối cùng đưa vào thùng.
Một điều rất quan trọng là máy này sử dụng năng lượng điện.
Nhưng nó không giống điều hòa nhiệt độ.
Nước như ở máy điều hòa thì không uống được.
Còn ở đây thì đã được lọc sạch sẽ an toàn.
Mới hơn một tuần đặt chiếc máy tại trung tâm Hà Nội.
Người dân và khách du lịch rất hào hứng uống thử.
Sau khi uống nước, mọi người đều có chung cảm nhận là nước bảo đảm.
Cảm giác mát lành, phù hợp với mọi đối tượng.
Tôi thấy cái máy lọc nước này để đây cũng độ khoảng hơn tuần nay.
Người dân đi qua thì mọi người cũng tò mò.
Và cũng nhiều người cũng giống như tôi cũng tò mò.
Thử lấy nước uống thì thấy cũng khá là ổn.
Cảm giác là đảm bảo.
Chiều nào em ra em tập trượt ván đây thì em thấy có bình nước này thì em uống.
Thấy nước nó cũng đảm bảo.
Từ hôm có máy lọc nước này thì em đỡ không cần phải mang nước ở nhà theo.
Em thấy mọi người cũng hay uống.
Thấy có nước ở đây thì mọi người cũng ra uống.
Với sự đón nhận nhiệt tình của người dân thủ đô.
Cho thấy khả năng mở ra nhiều sự hợp tác mới trong lĩnh vực khoa học, công nghệ.
Thực phẩm an toàn giữa Việt Nam.
Và Israel.